Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Ngoạn.
Sinh năm 1965, trú tại xóm 3, xã Thịnh Thành, huyện Yên Thành.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự.
Trước đó, tháng 6 năm 2019, Công an huyện Yên Thành tiến hành điều tra việc ông Vương Kim Sự.
Sinh năm 1966, Chủ tịch UBND xã, do nợ tiền vay nặng lãi không có khả năng thanh toán.
Nên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua điều tra, công an xác định đối tượng Hoàng Văn Ngoạn là người chuyên cho vay nặng lãi.
Cho cán bộ công chức, hộ kinh doanh, hộ trồng rừng với lãi suất từ 2.000 đến 5.000 đồng một ngày.
Tài sản thế chấp vay thường là sổ đỏ, đăng ký xe máy, ô tô, giấy chứng minh nhân dân, bằng lái xe.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.